Có nằm trong cái chủ trương mà của local BBSOS, mà ông ta nói rằng là international initiative.
Dù là International Creative thì cũng phải có báo cáo trong nội bộ chứ.
Đúng không ạ? Anh không nói tên người đó như thế nào.
Nhưng mà ít nhất anh cũng phải nói được là lấy tiền của chúng tôi 200 ngàn để làm công việc gì chứ.
Tôi nghĩ đó là một câu hỏi mà không có gì gọi là quá đáng.
Nhưng mà chúng tôi không bao giờ được trả lời.
Ngoài việc chỉ đạo và hậu thuẫn cho hoạt động của số tổ chức Phun Rô lưu vong.
Như Người Thượng Đứng Lên Vì Công Lý, Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ.
Tổ chức Nhân quyền Người Thượng, Hội Người Thượng tị nạn.
Thắng chủ trương móc nối với các đối tượng là chức sắc tín đồ tôn giáo cực đoan trong nước.
Như Nguyễn Đình Thục, Đặng Hữu Nam để kích động chia rẽ tôn giáo với chính quyền.
Lợi dụng nền tảng của các tiện ích mạng xã hội như WhatsApp, GoToMeeting để liên lạc.
Nhóm họp trực tuyến cũng như tổ chức hàng trăm buổi đào tạo.
Tập huấn về nhân quyền dân tộc, tôn giáo cho các đối tượng trong nước.
Thu thập các thông tin tài liệu với nội dung xuyên tạc từ trong nước để vu cáo Việt Nam.
Vi phạm nhân quyền, đàn áp tự do tôn giáo. Nguyễn Đình Thắng là soạn lại cái hồ sơ, cái bộ hồ sơ là sinh hoạt là tư gia độc lập. Đấy, là ông soạn xong là.
Viết rồi lại thì ông gửi lại cho cái mấy hội thánh á. Đấy, ông gửi lại mấy hội thánh là để mà nộp cho chính quyền mình. Vu cáo Việt Nam để gửi cho chúng nó, để chúng nó gửi quốc tế.
Nó nói Việt Nam đàn áp chúng tôi là tôn giáo tự do độc lập, tự do riêng, tờ Tin Lành riêng.
Cái đó do Nguyễn Đình Thắng và Y Quynh Fer tổ chức ở bên nước ngoài. Liên tục trong những năm gần đây với danh nghĩa.
Đồng tổ chức hội nghị thượng đỉnh tự do tôn giáo quốc tế.
IRF Summit, Hội nghị tự do tôn giáo hay niềm tin C4.
Nguyễn Đình Thắng và BPSOS lại hô hào, lôi kéo người tham gia.
Nhưng thực chất, đây chỉ là chiêu trò bát nháo để Thắng kiếm tiền đánh bóng tên tuổi của bản thân.
Kịch bản quen thuộc mà Nguyễn Đình Thắng sử dụng là đưa đến diễn đàn này.
Những gương mặt quen thuộc như Aga Ifik Herdek, Ifer Dere, Linh mục.
Nguyễn Văn Khải để đóng vai những nhân chứng sống là nạn nhân của tự do tôn.

để đóng vai những nhân chứng sống là nạn nhân của tự do tôn giáo ở việt nam

Đến nay, 43 tổ chức hệ phái thuộc 16 tôn giáo đã được nhà nước công nhận.
Cả nước có khoảng 26 triệu tín đồ, 200.000 chức sắc, chức việc và hơn 29.000 cơ sở thờ tự.
Việt Nam là quốc gia được thế giới tín nhiệm lựa chọn để tổ chức nhiều sự kiện tôn giáo quốc tế.
Nhà nước Việt Nam luôn tôn trọng và bảo hộ quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo của mọi người.
Đảm bảo để các tôn giáo bình đẳng trước pháp luật.
Điều đó đã được quy định rõ trong hiến pháp và luật tín ngưỡng tôn giáo.
Đây là sự thật không thể chối cãi.
Chỉ có những kẻ hám danh lợi mà bán rẻ lương tâm như Nguyễn Đình Thắng.
Hay các thế lực thù địch vì mưu đồ riêng mới cố tình xuyên tạc phủ nhận. Chương trình Góc nhìn.